Ngộ độc thực phẩm luôn là mối lo ngại hàng đầu trong cuộc sống hàng ngày.
Ngộ độc thực phẩm hay còn gọi là ngộ độc thức ăn là tình trạng người bệnh bị trúng độc, ngộ độc do ăn phải những thức ăn, nước uống bị nhiễm khuẩn, nhiễm độc hoặc các loại thực phẩm bị biến chất, ôi thiêu, vượt quá liều lượng cho phép các chất bảo quản, chất phụ gia.
Việc tiêu thụ đồ uống trong trường hợp ngộ độc thực phẩm là điều kiện kiên quyết giúp thanh lọc và đào thải chất độc ra khỏi cơ thể.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần phải lưu ý rằng không phải loại thức uống nào cũng có thể giúp chúng ta giải độc.
Trước khi quan tâm đến vấn đề ngộ độc thực phẩm nên ăn gì và uống gì, bạn cũng cần phải quan tâm đến những nguyên nhân có thể gây ra ngộ độc thực phẩm.
Thực phẩm chứa sẵn các độc tố gây hại cho cơ thể là một trong những nguyên nhân gây ra ngộ độc thực phẩm, hoặc thực phẩm bị nhiễm vi khuẩn, nhiễm ký sinh trùng, virus, nấm mốc, thậm chí là hóa chất.
Bên cạnh đó, một nguyên nhân khác gây ra ngộ độc thực phẩm đó là thực phẩm để ôi thiêu và nổi nấm mốc.
Có những trường hợp các thực phẩm chế biến sẵn bị nhiễm khuẩn trong quá trình sản xuất và đóng gói.
Một số đối tượng thực sự nguy hiểm khi bị ngộ độc thực phẩm phải kể đến như những người cao tuổi, lúc này hệ thống miễn dịch của cơ thể đã bị suy yếu, sẽ phản ứng yếu ớt trước vi khuẩn.
Người mang thai, quá trình mang thai sẽ khiến cơ thể mẹ bầu nhạy cảm hơn.
Khi bị ngộ độc thực phẩm trong lúc mang thai, các triệu chứng chứng thực sẽ tệ hơn, thậm chí ảnh hưởng đến thai nhi.
Trẻ nhỏ đặc biệt là trẻ dưới 6 tuổi có hệ thống miễn dịch chưa phát triển hoàn thiện nên rất dễ bị tấn công bởi vi khuẩn.
Người mắc bệnh mãn tính, nếu bạn đang mắc đái tháo đường, bệnh gan hoặc mắc HIVS thì khả năng miễn dịch sẽ rất kém và khi bị trúng thực sẽ rất dễ bị kiệt sức.
Vậy khi bị ngộ độc thực phẩm, uống nước chanh, nhánh gừng, nhánh tỏi có được hay không?
Để trả lời cho câu hỏi này, sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe tư vấn từ bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh, Phó trưởng khoa nội tiêu hóa, Bệnh viện 198. Có.

tuyệt đối không nên uống rượu bia đồ uống có ga các thành phần hoa học khác
Người bị ngộ độc thực phẩm nên uống càng nhiều nước càng tốt. Tuy nhiên, nên là uống nước lọc hoặc nước khoáng. Tuyệt đối không nên uống rượu bia, đồ uống có ga, các thành phần hóa học khác. Vì nước sẽ giúp thanh lọc cơ thể khi bị nhiễm độc tố bằng cách hòa tan và đào thải ra qua đường mồ hôi, đường tiểu tiện.
Nước lọc nước khoáng là loại nước tốt nhất, dễ thực hiện nhất để giải quyết tình trạng ngộ độc thực phẩm cho bạn và những người thân yêu của bạn.
Khi bị ngộ độc thực phẩm, cơ thể sẽ bị mất nước và chất điện giải sẽ không được xử lý đúng cách.
Cũng có thể gây ra giảm thể tích tuần hoàn, rối loạn các hoạt động bình thường của cơ thể như sự co cơ, cơ chế điều hòa nhịp tim.
Do đó, sau ngộ độc thực phẩm, bác sĩ luôn khuyến cáo người bệnh nên uống càng nhiều nước càng tốt.
Nước có thể là nước lọc thông thường, nếu khó uống nhiều nước cùng một lúc, ban đầu bạn có thể uống liên tục từng ngụm nhỏ.
Ngoài ra bạn cũng có thể kết hợp uống nước trà, nước ép hoa quả tươi, nước ấm pha mật ong, nước gạo.
Đây cũng là những thức uống hữu ích vừa cung cấp nước cho cơ thể, vừa xoa dịu dạ dày và giảm chứng khó tiêu.
Hoặc bạn có thể dùng một ít nước hầm, nước canh, nước luộc rau, nước cháo loãng hoặc súp cũng là cách bổ sung dinh dưỡng và cung cấp nước cho cơ thể tốt nhất.
Lúc này, bạn cần phải dinh dưỡng để phục hồi, nhưng cần phải lựa chọn thực phẩm phù hợp và chế biến đúng cách để dạ dày không bị kích thích.
Hãy lựa chọn những loại thực phẩm như chuối, cơm, bánh mì nướng, mật ong, trái cây, sữa chua, ngũ cốc, bơ đậu phộng, lòng trắng trứng.
Ưu tiên những món ăn nhạt, dạng lỏng, nấu mềm để dễ tiêu hóa.
Dưới đây là một số nguyên tắc vàng giúp bảo vệ sức khỏe và an toàn cho những người đang bị ngộ độc thực phẩm.
Tránh ăn uống sau ngộ độc thực phẩm trong vài giờ đầu vì thời gian này hệ tiêu hóa vẫn chưa ổn định và có thể gây ra các phản xạ như nôn mửa, tiêu chảy và đau bụng.
Nên ăn ít và chia thành nhiều bữa, thường là 5 đến 6 bữa trên một ngày để dễ tiêu hơn.
Không nên ép bản thân ăn quá vội hoặc ăn cá nhiều vì tổn thương trên thành ruột, dạ dày vẫn còn.
Thay vào đó hãy xây dựng một chế độ dinh dưỡng phù hợp bằng cách ăn uống từ từ, sau đó mới tăng dần lên.
Không ăn quá muộn vào buổi tối để tránh gây hại thêm cho hệ tiêu hóa.
Dưới đây là những loại thực phẩm và thức uống mà người bệnh cần tránh khi bị ngộ độc thực phẩm.
Sữa và các chế phẩm từ.
Sữa. Việc tiêu thụ các sản phẩm từ sữa như bơ, sữa phô mai, sữa chua ngay sau cơn ngộ độc thực phẩm.
Có thể dẫn tới những biến chứng khiến cho tình trạng bị tiêu chảy buồn nôn thêm nặng.
Do đó, bạn nên tránh tiêu thụ sản phẩm từ sữa cho đến khi cơ thể đã khỏe mạnh như người bình thường.
Đồ uống chứa cồn hay caffeine.
Bên cạnh sữa, cà phê hay đồ uống có cồn cũng sẽ làm thay đổi cơ thể theo những cách khiến cho bạn cảm thấy khó chịu hơn.
Vì vậy, việc tiêu thụ những loại đồ uống có cồn caffeine sẽ khiến bạn đi tiểu nhiều hơn, dẫn tới việc mất nước trở nên nghiêm trọng hơn, thậm chí có thể khiến nôn mửa, tiêu chảy trở lại.
Các món cay nóng và nhiều dầu mỡ.
Những thức uống cay hay nhiều dầu mỡ sẽ không còn hấp dẫn khi hệ tiêu hóa đang chống chọi với các cơn ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, bạn rất cần phải tránh tiêu thụ những loại thực phẩm này vì chúng rất khó tiêu hóa.
Những món gà rán, khoai tây chiên và những món dầu chất béo khác có thể làm trầm trọng thêm các triệu chứng liên quan đến tiêu chảy.
Những món ăn cay nóng cũng sẽ kích thích dạ dày, khiến cơn đau dạ dày trở nên nặng hơn.
Thực phẩm giàu chất xơ, các loại hoa quả cam, đậu, ngũ cốc, hạt, các loại hạt và các loại rau củ quả có vỏ chứa một lượng chất xơ rất lớn.
Có thể khiến cho bạn no lâu hơn, nhưng hệ tiêu hóa sẽ phải hoạt động nhiều hơn nên rất dễ bị tổn thương.
Dưới đây là một số cách phòng chống ngộ độc thực phẩm mà bạn cần phải lưu ý.
Cần phải rửa sạch sẽ thực phẩm. Dù bạn mua thực phẩm ở đâu, buộc phải làm sạch trước khi sơ chế.
Đặc biệt là các loại trái cây rau xanh ăn trực tiếp, không qua xử lý nhiệt mà phải làm thật kỹ, thật sạch.
Với những nguyên liệu như thịt cá bạn cần phải rửa sạch. Tốt nhất, bạn nên chế biến những thực phẩm tươi sống ngay sau đó.
Bảo quản thức ăn đúng cách, với nhiệt độ bình thường, thực phẩm rất nhanh hỏng.
Vậy nên cần phải bảo quản thức ăn vào túi zip để ở trong ngăn mát của tủ lạnh.
Đối với rau củ quả, hãy bỏ đi phần hỏng trước khi bảo quản.
Với thịt cá cũng cần phải rửa sạch cho vào hộp kín để ở ngăn đông tủ lạnh.
Hạn chế tối đa bảo quản thực phẩm đã chế biến và nếu có, hãy để chúng trong hộp kín, có nắp đậy và bỏ vào ngăn mát của tủ lạnh.
Nấu chín thức ăn, thay vì thắc mắc sau ngộ độc thực phẩm nên ăn gì, cần để nắm rõ nguyên lý phòng chống thực hàng ngày.
Tốt nhất hãy nấu chín thức ăn ở nhiệt độ 60 100 độ C tùy vào thực phẩm.
Ngoài ra nên dùng thực phẩm chế biến như luộc, hấp, nấu súp hơn là những loại thực phẩm sống hoặc làm gỏi.
Ăn đúng mực, bạn hoàn toàn có thể kiểm soát bị ngộ độc thực phẩm bằng cách ăn đúng lúc, đúng bữa, đúng lượng.
Hãy ăn no 80% và ăn đúng giờ, cần cho dạ dày nghỉ ngơi bằng cách hạn chế ăn trong vài giờ.
Uống nước từng ngụm nhỏ và hạn chế uống thức uống có cồn hay caffeine.
Tốt nhất nên chọn loại thực phẩm lành tính được nấu chín để ăn.
Tự nấu ăn.
Việc thường xuyên ăn tại các quán, nhà hàng sẽ khiến bạn có nguy cơ bị ngộ độc thực phẩm.
Tự nấu ăn tại nhà sẽ giúp bạn kiểm soát được mọi công đoạn trước khi các món ăn hoàn thành.
Bạn nên mua thực phẩm tươi, không bị ôi thiêu, không hết hạn sử dụng và luôn có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Trong chế biến, hãy đảm bảo dụng cụ chế biến luôn sạch sẽ.
Hãy luôn luôn rửa tay bằng sập phòng để diệt vi khuẩn trước khi ăn.
Nguyên tắc dinh dưỡng cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Những người bị ngộ độc thực phẩm thường xuyên xuất hiện các triệu chứng buồn nôn và nôn tiêu chảy.
Do đó cơ thể sẽ rất yếu và bị mất nước, mất cân bằng điện giải.
Nguyên tắc bù nước, bù điện giải, bù lại lượng chất lỏng đã mất đi là điều rất quan trọng.
Điều chỉnh chế độ ăn uống.
Không nên ép bản thân ăn quá vội hay ăn quá nhiều.
Bệnh nhân nên ăn từ từ những bức ăn nhẹ như chuối, bánh mì, bánh quy mặn để xoa dịu dạ dày và không kích thích cảm giác buồn nôn.
Tránh tham gia những hoạt động mạnh khi cơ thể đang rất mệt mỏi.
Bệnh nhân cần phải dành nhiều thời gian để nghỉ ngơi, hồi phục sức khỏe.